Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2019, triển khai nhiệm vụ giải pháp năm an toàn giao thông 2020.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong năm 2019, toàn quốc xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.624 người, bị thương 13.624 người, giảm nhẹ so với năm 2018.
Năm 2019 là năm đầu tiên kể từ năm 2014 đến nay, số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên 5%. Tuy nhiên trong năm nay, tai nạn do lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, xe tải nặng nhiều gây bức xúc dư luận.
năm hai nghìn mười chín là năm đầu tiên kể từ năm hai nghìn mười bốn đến nay số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên trong năm hai nghìn mười chín số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên năm tuy nhiên
Mục tiêu đặt ra đó là giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% số vụ, số người chết, bị thương so với năm hai.
2019, giảm tai nạn giao thông do uống rượu bia, giảm ủn tắc giao thông trên các trục giao thông chính, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật và chính sách về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Chống ủn tắc giao thông, tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Nâng cao chất lượng hiệu quả quản lý nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông và hiệu lực hiệu quả tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý, điều hành giao thông vận tải và bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trong xử lý vi phạm phải kiên quyết.